Bên cạnh đó, vấn đề nhân lực cho việc hoàn thiện công nghệ và đảm bảo an ninh mạng cũng được đặt ra.
Chính vì tất cả những lý do đó mà một nền thương mại điện tử thế hệ mới cần phải khắc phục, trước tiên là khắc phục về mặt công nghệ.
Trong cái hoạt động này thì có một cái bước để cho thương mại điện tử trong thời gian trước đây chưa được hoàn thiện, đó chính là bước thanh toán.
Trước đây cái bước thanh toán online của chúng ta rất là phức tạp.
Và các cái đơn vị mà kinh doanh online họ hay chọn cái phương án là giao tiền mặt.
Và một số nơi thì chọn phương án là chuyển khoản, giao tiền mặt.
Nhưng mà nhiều người thì lại chưa quen với cái hình thức là không dùng tiền mặt.
Cộng thêm nữa là những cái giải pháp và một số cái vấn đề về chính sách trong thanh toán online chúng ta cũng chưa hoàn thiện.
Tuy nhiên ở giai đoạn này thì về mặt công nghệ tất cả đã sẵn sàng.
Rất là nhiều bạn trẻ đã tham gia vào cái thương mại điện tử và rất cần những cái sàn, ví dụ như Facebook, đó là một cái kênh để các bạn bán hàng rất là tốt.
Và hiện nay, nhưng mà tuy nhiên chúng ta cần có một cái việc mà verify cái sản phẩm trước khi bán cho khách hàng.
Vì bán online á, nó có cái khuyết điểm là khi khách hàng nhận hàng, khách hàng không hài lòng.
Hiện nay thì chúng ta đang trong quá trình gọi là sơ khởi.
Bắt đầu vào các hệ thống thương mại điện tử.
Chắc chắn chúng ta sẽ gặp nhiều vấn đề và chúng tôi nghĩ rằng song song với việc chúng ta có hội bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Chúng ta có các cơ quan quản lý của nhà nước để xử lý những cái vấn đề tranh chấp khi mà khiếu nại của khách hàng xảy ra, khi mà chúng ta có thể nhận được hàng không đúng.
Hoặc là không có vừa ý, thậm chí là hàng gian hàng giả, chúng ta có thể tìm kiếm được cái người cung cấp.
Thì làm sao chúng ta có được những cái hệ thống thương mại điện tử.
Chúng ta khi mà doanh nghiệp bên đó là phải cam kết là chúng tôi đưa sản phẩm lên đây là sản phẩm thật, đúng với những gì mà chúng tôi đang cung cấp.
Để kiến tạo một nền thương mại điện tử mới, các công ty công nghệ Việt Nam cần bắt tay vào ngay từ bước khởi đầu.
Muốn làm chủ cuộc chơi trên sân nhà, chúng ta không thể phụ thuộc vào các trang mạng xã hội cũng như công nghệ nền platform của nước ngoài.
Vì nhiều lý do về thông tin, quản lý và an ninh.
Hơn nữa, nếu thương mại điện tử dựa vào các trang mạng thuần Việt sẽ gần gũi với tâm lý người tiêu dùng hơn.
Ngay trong chuyện kết nối với các trang thương mại nước ngoài lớn, một trang thuần Việt cũng sẽ giữ được thế chủ động.
Chính vì thế, việc xây dựng các trang thương mại thuần Việt phải được tiến hành.
Các cái trang thương mại điện tử thuần Việt là rất cần thiết trong cái thị trường Việt Nam.
Bởi vì sao?
Bởi vì tất cả các hoạt động về thương mại chúng ta thì cần tuân thủ pháp luật.
Và chúng ta cần tuân thủ các chính sách về thuế.
Về kinh doanh thì chính những cái trang thương mại điện tử thuần Việt sẽ góp phần làm cho cái môi trường kinh doanh trên mạng.
Được tuân thủ theo những cái chính sách, những cái quy định chung của nhà nước của chúng ta dành cho hoạt động thương mại.
Vì vậy, Hội Tin học Thành phố Hồ Chí Minh luôn luôn hỗ trợ để cho các doanh nghiệp trong nước có tiềm lực có thể phát triển được các trang thương mại điện tử.
Hiện tại có thể nói là trên.

Thông tin của người tiêu dùng Việt Nam đang nằm ở một cái cơ sở dữ liệu của một quốc gia khác.
Đó là vấn đề của người Việt Nam chúng ta.
Vậy thì một cái công ty có thể dù nhỏ hay là lớn.
Nhưng mà nếu người tiêu dùng của mình, khách hàng của mình mà đang nằm trong tay của một cái đối tác nước ngoài.
Thì nó không phải là vấn đề hay.
Vậy thì rất là cần một cái kênh kinh doanh có thể nói là một mạng xã hội thuần Việt.
Quan điểm của tôi thì cũng không hoàn toàn.
Suy nghĩ như vậy.
Bởi vì nói thực, chúng ta nằm trong một thế giới.
Người ta gọi là thế giới phẳng.
Trong việc liên kết với nhau.
Trong phạm vi quốc tế toàn cầu.
Những vấn đề bảo hộ mậu dịch trở nên lỗi thời.
Những cái gì đi ngược lại chuyện đó là đều không hay.
Vấn đề của chúng ta là làm sao vươn lên tầm thế giới.
Những cái gì mà chúng ta có thể làm được.
Là chúng ta có thể phối hợp với các tổ chức quốc tế một cách hữu hiệu nhất để mà phát triển.
Nhưng bản ngã là chúng ta phải mạnh.
Bản thân sản phẩm chúng ta phải là ở cái vị trí mà không top 10 thì cũng top 100 chẳng hạn.
Thì lúc đó tự những người tiêu dùng.
Người ta tới với mình.
Đây là cái dịp tốt nhất cho những nước đang phát triển.
Có thể vươn ra thế giới.
Bởi vì không cần những cái cách truyền thống.
Chúng ta vẫn có thể giới thiệu được các sản phẩm của mình.
Nếu nó độc đáo.
Nếu nó có nhiều yếu tố sáng tạo.
Dù hiện nay.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thương mại điện tử thế hệ mới.
Mới chỉ ở bước đầu.
Nhưng sức ảnh hưởng của nó đã tác động tới nhiều bộ phận xã hội.
Nhiều lĩnh vực.
Đó cũng là do dân số trẻ.
Và người dùng mạng internet đông đảo.
Điều đó cũng nói lên quá trình chuyển đổi số đang diễn ra mãnh liệt.
Nhất là trong trường học và các đoàn thể xã hội.
Hiện nay trường của chúng tôi thành lập ra một cái trung tâm khởi nghiệp sáng tạo.
Thứ nhất là nó theo trào lưu của thành phố.
Từ năm 2016 là đã có cái chủ trương này rồi.
Là khởi nghiệp sáng tạo.
Cái trung tâm này.
Sẽ giúp các bạn có khả năng.
Tập tành kinh doanh để làm gì?
Để các bạn có cái kỹ năng kinh doanh.
Để chi?
Để sau này các bạn kinh doanh chính cho những cái sản phẩm mà các bạn quan tâm.
Qua cái công nghệ 4.0 tôi nghiên cứu.
Tôi thấy tôi rất là thích.
Tại vì chính cái công nghệ này.
Nó sẽ giúp cho các chị em của chúng tôi đó là bắt đầu khởi nghiệp như thế nào.
Và cũng sẽ giúp được cho các doanh nghiệp.
Họ sẽ được có thể là giới thiệu quảng bá sản phẩm của họ.
Và bán được nhiều hơn.
Thì đó là cái điều mà tôi rất là mong muốn.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Như chúng tôi đã nói ở phần trên.
Một nền thương mại điện tử thế hệ mới.
Hình thành trong làn sóng cách mạng công nghệ 4.0 ở nước ta.
Ngay từ khởi đầu.
Rất cần các nhà cung cấp công nghệ nền platform.
Và các trang mạng xã hội Thuần Việt.
Nhận thức được điều này.
Chính quyền thành phố thông qua ngành công nghệ thông tin.
Đã chủ động ươm tạo các doanh nghiệp như vậy.
Ví dụ, một doanh nghiệp cung cấp công nghệ nền trong lĩnh vực vận tải.
Thì đơn vị đó không chỉ hoàn thiện các phần mềm gọi xe hay giao hàng.
Mà còn xây dựng và cung cấp hệ thống bản đồ thuần Việt về giao thông.
Thắng cảnh và các cửa hàng dịch vụ ở thành phố.
Cũng như trên toàn quốc.
Tại công viên phần mềm Quang Trung ở quận 12.
Có nhiều doanh nghiệp cung cấp các công nghệ nền.
Cho nền kinh tế chia sẻ số trong tương lai đang được ươm tạo.
Công ty Hana Taxi hay gọi xe vân vân là những ví dụ.
Các công ty này được ươm tạo nhằm mang lại một mô hình kinh doanh mẹ.
Để có thể chia sẻ, tạo ra hàng loạt các đại lý hay công ty con.
Trong lĩnh vực vận tải thành một chuỗi giá trị.
Bên cạnh đó, các đơn vị được ươm tạo còn xây dựng nhiều biểu đồ vận trù học.
Những bản đồ giao thông, dịch vụ, y tế, v v.
Để chia sẻ và phục vụ những mục đích dân sinh khác.
Hana là đang hoàn thiện một cái app.
Ứng dụng gọi xe thông minh.
Cái app đó thì trong đó có gọi xe là xe hơi, xe máy.
Những cái tháng vừa rồi thì bên công ty chúng tôi đang phát triển là.
Về cái mảng là xe hơi và xe máy thì đã xong rồi.
Lúc đầu khi mà tham gia thị trường gọi ứng dụng xe.
Thì ngay lúc đầu là chúng tôi đã đưa ra yêu cầu là phải thiết kế platform.
Không phải thiết kế là sản phẩm.
Ở mức là sao?
Bây giờ có thể là.

Nhưng sau này có thể là áp dụng cho một nền kinh tế chia sẻ bất kỳ.
Ví dụ một cái công việc.
Bên A có công việc và bên B có nhu cầu.
Thông qua hệ thống của Hana.
Đều có thể kết nối và hoàn thành cái giao dịch đó.
Mà nó không mang tính là đặc trưng cho một cái cuộc gọi của taxi như là.
Bởi chúng tôi đã thiết kế một mức tổng quát như vậy.
Thành ra là Hana sẽ đi đến một cái cuối cùng, đó là sẽ cung cấp.
Platform để cho tất cả những cái nhà sản xuất lớn.
Để có thể áp dụng cái platform này.
Điều mong muốn nhất của chính quyền thành phố là ở vườn ươm này.
Sẽ tạo ra được những công nghệ nền thuần Việt.
Cho một nền thương mại điện tử thế hệ mới nói riêng.
Nền kinh tế chuyển đổi số nói chung.
Chúng ta chấp nhận cạnh tranh quốc tế, nhưng cũng phải tạo ra sức mạnh.
Chủ động cho các doanh nghiệp trong nước.
Nắm bắt và đón đầu thời cơ của làn sóng thương mại điện tử mới.
Phát triển dựa trên tiến bộ công nghệ.
Khi luật an ninh mạng chính thức có hiệu lực từ đầu năm 2019.
Thì những công nghệ nền platform thuần Việt đang được xây dựng tại đây.
Sẽ đóng vai trò then chốt.
Hiện tại bên em là nhập dữ liệu để nhập địa chỉ nhập các địa chỉ tên cửa hàng lên bản đồ.
Trước hết là để cho khách hàng dễ là người khách hàng dễ tiếp cận với những cái địa chỉ.
Khi mà mình tìm kiếm ở trên Google á, thì nó sẽ tìm kiếm một cái kết quả nhanh hơn.
thứ hai là khi mà nhập lên thì mình có thể tìm kiếm một cách kết quả nhanh hơn
Mình sẽ khắc phục được những cái sai sót khi mà nhiều khi cái địa chỉ ở trên Google nó sai.
Thì bên em sẽ là người khắc phục và sửa cái địa chỉ đó một cách nhanh chóng.
Của bên cục Tàu thủy có thể ứng dụng platform HANA vào vấn đề gì?
Khai thác về logistics ở trên đường thủy.
Sau này bên Vietnam Airlines có thể khai thác nền tảng của HANA.
Và ứng dụng xử lý logistics ở trên đường.

Trên chúng ta Việt Nam đang phục hồi thương mại hóa lại cái đường sắt.
Thì vấn đề vận chuyển đi lại của người dân và vận chuyển hàng hóa sao tối ưu nhất trên từng tuyến tàu.
Làm sao tối ưu nhất thì platform của HANA đều giải quyết được vấn đề đó.
Đó là cái điểm mà khác biệt của Hana là Hana đi một bài chơi lớn hơn, rộng hơn.
Không chỉ là vấn đề là thể hiện cho bên các đơn vị của nước ngoài như Grab hay Uber là chúng tôi cũng có công nghệ như vậy.
Giải quyết một vấn đề toàn diện hơn cho nước nhà và sau đó là tiến sang khu vực.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn.
Phóng sự về các đơn vị đang xây dựng những công nghệ nền cho lĩnh vực vận tải tại vườn ươm công viên phần mềm Quang Trung.
Đã tạm khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này.
Chúng ta cùng chúc cho công tác ươm tạo này của thành phố Hồ Chí Minh sẽ thành công tốt đẹp.
Và tạo ra những mô hình quản lý và dịch vụ của tương lai trong nền kinh tế chia sẻ số.
Một lần nữa chúng tôi chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.